công an xã trước đây công an đã thường xuyên động viên thường xuyên quan tâm tuyên truyền giải thích các người thân trong gia đình
Tay làm. Thế là thôi thì chọn nghề thôi. Sau khi trở về, anh Đoạt bỏ qua mặc cảm, đã quyết tâm xây dựng lại cuộc đời, bù đắp lại cho vợ và con khoảng thời gian.

bây giờ thì cũng có đã thiếm đã đến cũng kích cốp được một số để làm được cái nhà cái cửa để mà sinh sống

Cải tạo về thì cũng tiến bộ và cũng rất tự chí và làm ăn. Bây giờ thì cũng có cả thím cả đấy thì cũng tích cóp được một số đấy, cũng làm được cái nhà cái cửa để mà sinh sống. Bây giờ được như thế này là quý hóa lắm rồi, tốt lắm rồi. Cuộc sống luôn có những bước ngoặt bất ngờ.
Việc anh Đoạt sa chân vào làm vàng rồi dẫn đến bị nghiện và từ nghiện dẫn đến buôn bán ma túy.
Cũng từ buôn bán ma túy mà phải chịu sự trừng phạt của pháp luật bằng bản án hơn 10 năm tù.
Nhưng sau khi trở về, anh Đoạt đã tập trung phát triển kinh tế gia đình, nuôi lợn, nuôi gà và phụ giúp vợ buôn bán ở chợ.
Hai vợ chồng anh có một sạp hàng bán thực phẩm nên kinh tế gia đình giờ đã ổn định.
Từ 6 giờ sáng tại ngã ba trung tâm của xã Tân Tú, anh Đoạt và chị Viết lại bày hàng bán cho khách.
Sau đó anh lại chạy đi giao thịt và thực phẩm cho các quán phở và nhà hàng ở thị trấn Bạch Thông. Chẳng nghĩ là anh ấy về thì anh tu trí như này đâu mà chẳng may anh ấy lại thôi, chắc là đổi tính hết được thôi là cố gắng thế thôi. Khi ông.